Nhằm phát triển nhà ở xã hội đáp ứng nhu cầu thực tế của người dân, vừa qua Sở Xây dựng Đà Nẵng, Tập đoàn Đất đai và Nhà ở Hàn Quốc đã ký thỏa thuận hợp tác về phát triển nhà ở xã hội tại thành phố Đà Nẵng.
Nhà ở xã hội là vấn đề được thành phố Đà Nẵng hết sức quan tâm, nên đến nay thành phố đã đầu tư hơn 13.000 căn nhà ở xã hội.
Đáng lưu ý, chương trình phát triển nhà ở thành phố đã phê duyệt đặt mục tiêu đến năm 2030, Đà Nẵng tiếp tục đầu tư hơn 20.000 căn nhà ở xã hội.
Để thực hiện được mục tiêu này, Đà Nẵng đang kêu gọi các nhà đầu tư tham gia đầu tư nhà ở xã hội với kinh nghiệm và năng lực trong việc triển khai các dự án nhà ở.
Phát triển đô thị của Tập đoàn Đất đai và Nhà ở Hàn Quốc, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng tin tưởng việc hai bên hợp tác sẽ là bước quan trọng đánh dấu quá trình hợp tác phát triển nhà ở xã hội tại thành phố Đà Nẵng.
Đến nay, Tập đoàn Đất đai và Nhà ở Hàn Quốc đã xây dựng và cung cấp hơn 2,76 triệu căn hộ, trong đó có 1,12 triệu căn nhà ở xã hội và đang tiến hành các dự án phát triển đô thị thông minh, tái thiết đô thị.